Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa chỉ đạo một số địa phương khẩn trương bàn giao mặt bằng cho nhà đầu tư.
Đẩy nhanh tiến độ thi công dự án chống ngập 10.000 tỷ đồng.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân huyện Bình Chánh vận động, thuyết phục các hộ dân trước đây đã thống nhất chủ trương di dời.
Hiến đất, bàn giao mặt bằng cho nhà nước mở đường giao thông, không khiếu kiện đối với phần đất đã hiến cho nhà nước.
Tạo điều kiện thuận lợi để nhà đầu tư tiếp tục triển khai công trình theo đúng tiến độ.
Bên cạnh đó, Sở Xây dựng phối hợp với các đơn vị liên quan xem xét đề xuất của Ủy ban Nhân dân huyện Nhà Bè.
Xác định nhu cầu chuyển nhượng quỹ nền tái định cư, phương án bố trí tái định cư của dự án.
Nếu có khó khăn vướng mắc vượt thẩm quyền, báo cáo đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố giải quyết.
Ủy ban nhân dân huyện Nhà Bè phối hợp công ty trách nhiệm hữu hạn Trung Nam BT 1547 ra soát.
Bảo đảm đủ kinh phí bồi thường, hỗ trợ, tái định cư trong thời gian thực hiện thủ tục gia hạn tái cấp vốn cho dự án.
Thành phố khẳng định dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực thành phố Hồ Chí Minh có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1.
Là công trình trọng điểm của thành phố, mục tiêu phải hoàn thành trước tháng 6 năm 2020.